Đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Vừa có chuyến thăm và làm việc tại huyện Mường Tè và Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đã chia sẻ với những khó khăn của huyện Mường Tè nói riêng.
Tỉnh Lai Châu nói chung, ghi nhận và biểu dương những kết quả mà huyện đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị huyện tiếp tục phát huy lợi thế, khắc phục khó khăn, đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo, giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai đã trao 100 suất quà cho học sinh nghèo vượt khó.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng, 100 suất quà cho hộ nghèo là người dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện.
Mỗi suất trị giá hơn 1 triệu đồng.
Toàn bộ số quà trên được trích từ nguồn Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam và Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương đã đến thăm nhà máy thủy điện Lai Châu.
Thắp hương tại đền thờ vua Lê Lợi thuộc xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.